COVID-19. Tôi thì lớn tuổi cho nên là rất là nhiều bệnh nền. Phấn khởi hơn là mình đã chích được mỗi cái kháng thể đơn dòng để cho cơ thể của mình có một cái kháng thể. Ngay từ khi Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chính thức triển khai tiêm kháng thể đơn dòng Evercell, đã có rất nhiều người cao tuổi có bệnh nền không thể tiêm vaccine COVID-19 đã đăng ký tiêm kháng thể đơn dòng để tự tin trở lại cuộc sống bình thường. Cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ, đối với những người mắc bệnh nền, người suy giảm miễn dịch thì sẽ bị ảnh hưởng như thế nào bởi dịch bệnh COVID-19?
Thì những người có mắc bệnh nền, ví dụ như là tăng huyết áp, ví dụ như xơ gan, những cái bệnh lý về bệnh thận mạn, bệnh tim mạch.
Hoặc là những cái bệnh lý về ung thư các loại.
Thì nó đã đưa vào cho cái người bệnh ở trong một cái trạng thái là suy giảm miễn dịch.
Tức là giảm cái sức đề kháng của cơ thể đối với những tác nhân gây bệnh.
Và như thế thì những đối tượng này dễ nhiễm cái SARS-CoV-2, tức là dễ bị bệnh Covid-19.
Và cái nhóm nguy cơ cao này đó thì nó có nhiều nguy cơ là vì thứ nhất.
Trong tình trạng suy giảm miễn dịch thì dễ mắc bệnh.
Và khi đã nhiễm rồi thì dễ có những cái biến chứng nặng, nguy hiểm đến tính mạng.
Và cũng rất khó điều trị.
Thậm chí có thể dẫn bệnh nhân đến cái giai đoạn tử vong.
Hiện nay thì kháng thể đơn dòng Evercell đã về Việt Nam.
Vậy bác sĩ có đánh giá như thế nào về ý nghĩa của loại kháng thể này?
Đối với những người bị suy giảm miễn dịch và những người mắc bệnh nền ạ.
Cái nhóm người suy giảm miễn dịch thì chúng ta biết rằng là vì lý do này hoặc lý do khác.
Có khi họ không dung nạp được thuốc và không thể tiêm được vaccine.
Và như thế cái biện pháp phòng chống duy nhất trong thời gian vừa qua của chúng ta.
Chỉ là cách ly.
Đối tượng này xa khỏi những cái người đã biết nhiễm Covid để mà phòng chống.
Gần đây thì chúng ta biết rằng Evusheld, tức là một bộ đôi kháng thể đơn dòng.
Đã được đưa vào sử dụng để phòng ngừa cũng như là điều trị.
Cho những người không thể tiêm được vaccine.
Thì Evusheld đã được thế giới chấp nhận và đặc biệt là FDA Hoa Kỳ đã công nhận.
Là đưa vào sử dụng một cách chính thức.
Thì đây là một cái vũ khí rất là hữu hiệu.
Tôi nghĩ rằng đây cũng là một lợi thế, là một cái phương tiện mới giúp cho các thầy thuốc.
Có thể điều trị được và phòng ngừa cho những cái đối tượng suy giảm miễn dịch.
Để phòng tránh cái Covid rất là hiệu quả và kịp thời.
Vậy thì kháng thể đơn dòng Evercell chống chỉ định cho những đối tượng nào thưa bác sĩ?
Thì đối với Evusheld thì chúng ta biết rằng là cũng như là các cái vaccine phòng chống Covid.
Mà chúng ta đang sử dụng như là vaccine AstraZeneca, vaccine Pfizer.
hay là một số đối tượng
Các cái vaccine mà khác để phòng ngừa các bệnh khác.
Thì luôn luôn chúng tôi có được những cái đội ngũ được tập huấn.
Và sau đó chuẩn bị những cái đội ngũ thầy thuốc, các bác sĩ, điều dưỡng.
Để huấn luyện cái cách tiêm phòng sao cho nó đúng cách.
Và có một cái đội ngũ để theo dõi cho người bệnh sau khi tiêm.
Cái việc này thì ngó thì thật là tưởng là đơn giản.
Nhưng mà không, nó đòi hỏi cũng một cái thời gian.
Chuẩn bị phải thật là công phu.
Và cái đội ngũ bác sĩ điều dưỡng của Tâm Anh.
Thực sự cho đến nay là những đội ngũ thầy thuốc chuyên nghiệp.
Đã làm rất nhiều về cái công tác tiêm chủng.
Thành ra là trong thời gian vừa qua.
Những đối tượng đến tiêm chủng tại Bệnh viện Tâm Anh.
Thì không phải là không có tác dụng phụ.
Nhưng đều được xử lý kịp thời.
Và không để lại những cái hậu quả hay những cái di chứng gì.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay. Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Trần Quang Bính, tiêm kháng thể đơn dòng Evercell ngừa COVID-19 rất an toàn, ít tác dụng phụ. Nếu có thường rất nhẹ như đau đầu, mệt mỏi, ho. Nhưng bệnh viện vẫn bố trí khu vực tiêm và theo dõi sau tiêm, tập trung ở khu vực rộng lớn. Bệnh viện luôn có đội ngũ bác sĩ khám sàng lọc trước tiêm giàu kinh nghiệm.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Đón hàng trăm lượt khách hàng đến tiêm kháng thể đơn dòng Evercell.
Ngừa COVID-19 mỗi ngày.